Thưa quý vị, diễn đàn doanh nghiệp Việt Pháp vừa diễn ra với sự hiện diện của những tập đoàn nổi tiếng trên thế giới.
Thảo luận về các vấn đề kinh doanh và phát triển bền vững, các công nghệ di động và trí tuệ nhân tạo AI.
Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Pháp đã phản ánh rõ nét sự phát triển rất nhanh của ngành công nghệ Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực công nghệ thông tin và trí tuệ nhân tạo.
Các cuộc trao đổi cùng với những hình ảnh, kết quả hợp tác của hai nước xuyên suốt sự kiện.
Mang tới trải nghiệm văn hóa và không gian kết nối hợp tác đầu tư, thương mại đầy ấn tượng.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu các sở ban ngành địa phương trong tỉnh tiếp tục nghiên cứu luật đất đai năm hai nghìn.
Để sớm áp dụng luật vào cuộc sống.
Luật đất đai 2024 có vai trò quan trọng, tác động đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh đối với mỗi người dân và doanh nghiệp.
Tỉnh đã tuyên truyền sâu rộng các nội dung của luật đến cán bộ, công chức, viên chức.
Các tầng lớp nhân dân.
Nghiên cứu có ý kiến kiến nghị đề xuất với Bộ Tài nguyên và Môi trường giải đáp.
Giải quyết những khó khăn, vướng mắc trong quá trình triển khai luật.
Cũng như thực hiện các quy định của ngành tài nguyên và môi trường.
Công an thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vừa bắt đối tượng Phan Mạnh Hùng.
Sinh năm 1990 về hành vi buôn bán pháo hoa nổ trái phép.
Quá trình kiểm tra trong nhà Hùng đang cất giấu pháo hoa nổ trái phép.
Sau đó đối tượng tự nguyện giao nộp 10 thùng giấy.
Bên trong có 180 hộp pháo giàn.
Loại 36 quả với tổng khối lượng gần 270 kg.
Hùng khai nhận mua số pháo trên của một người ở thành phố Thái Nguyên.
Với giá 150 triệu đồng để bán kiếm lời.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hiện nay đã bước vào mùa hè với thời tiết nắng nóng.
Đây cũng là môi trường thuận lợi để các loại vi khuẩn phát triển.
Ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng thực phẩm.
Theo khuyến cáo của các cơ quan chức năng.
Thói quen sử dụng, bảo quản thực phẩm.
Mua thực phẩm trôi nổi không rõ nguồn gốc.
Không kiểm định về chất lượng là những nguyên nhân.
Làm gia tăng nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Theo Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng.
Ngộ độc thực phẩm có thể phân chia thành bốn nhóm chính.
Bao gồm ngộ độc thực phẩm do ký sinh trùng.
Do thức ăn bị biến chất ôi thiêu.
Hoặc ăn phải thực phẩm có sẵn chất độc.
Và do nhiễm các chất hóa học.
Sau khi ăn hay uống một thực phẩm bị nhiễm độc.
Người bệnh đột ngột có những triệu chứng như buồn nôn.
Và nôn ngay, có khi nôn cả ra máu.
Đau bụng, đi ngoài nhiều lần.
Có thể không sốt hoặc sốt cao trên 38 độ C.
Do vậy, khi nghi ngờ bị ngộ độc thực phẩm.
Cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu.
Giai đoạn này thì việc đầu tiên là chúng ta cố gắng là.
Giữ gìn vệ sinh.
Để nâng cao cái đề kháng của sức miễn dịch.
Bằng cách là ăn uống đầy đủ chất.
Và uống đầy đủ nước.
Còn nếu về nói riêng về khía cạnh.
An toàn thực phẩm không á.
Thì bà con mình cố gắng là ăn chín uống sôi.
Tức là nấu xong thì ăn liền.
Chứ đừng có để.
Còn kỹ hơn thì đương nhiên là mình phải chọn.
Cái nguồn nguyên liệu cá thịt.
Thực phẩm là phải tốt.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Cùng với công tác tuyên truyền đến cộng đồng.
Về các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Ban An toàn thực phẩm thành phố thường xuyên thực hiện.
Thanh tra kiểm tra an toàn thực phẩm.
Theo chuyên đề từng tháng, từng quý.
Và thực hiện xuyên suốt trong năm.
Đợt tháng 6 này thì để đảm bảo.
Toàn phẩm cho cái lễ hội pháo hoa của thành phố.
Thì ban đã cũng đã triển khai.
Nhiều đợt thanh kiểm tra từ tháng 3.
Tập trung vào các nhà hàng khách sạn.
Lưu trú cho các du khách cũng như các nhà hàng.
Món ăn phục vụ cho du khách.
Và đặc biệt trong cái tháng 6 tháng 7 tới đây.
Là cái mùa thời tiết nắng nóng là ban sẽ đi.
Chuyên đề về hai loại hình đó là cơ sở.
Cơ sở sản xuất nước đá và nước uống đóng chai.
Để phục vụ an toàn cho.
Người dân cũng như là đặc biệt.
Cho du khách tới địa bàn thành phố Đà Nẵng mình.
hiện ban quản lý an toàn thực phẩm
Thành phố Đà Nẵng duy trì thanh kiểm tra.
Gồm 3 đoàn liên ngành thanh tra kiểm tra.
Theo phân cấp quản lý tại hơn.
200 cơ sở sản xuất, chế biến và kinh doanh thực phẩm.
Qua đó phát hiện và xử lý kịp thời.
Các trường hợp vi phạm, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Cho người dân và du khách, nhất là trong mùa cao điểm.
Thông tin vừa rồi đã khép lại.
bản tin mười sáu h hôm nay xin kính chào
và hẹn gặp lại quý vị